Lọt 4 vụ khác dọc các tuyến đường Trường Trinh, Lê Trọng Tấn, nơi giáp danh giữa quận Cẩm Lệ và quận Thanh Khê. Phần lớn tài sản Tuấn trộm cắp là điện thoại di động.
Sau đó Tuấn đi bán lấy tiền phục vụ cho việc chơi game và tiêu xài cá nhân.
Hiện đối tượng đã được bàn giao cho đội cảnh sát hình sự công an quận Cẩm Lệ để tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình, Công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn đã xác lập chuyên án để đấu tranh triệt phá với một nhóm đối tượng đánh bạc.
Chuyên di chuyển đến các khu vực hẻo lánh để che mắt cơ quan chức năng.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt quả tăng 5 đối tượng, tăng vật thu giữ là trên 17 triệu đồng, 14 xe mô tô, nhiều điện thoại và một số dụng cụ phục vụ cho hành vi đánh bạc.
Một số đối tượng lợi dụng địa hình hiểm trở đã trốn thoát.
Tiến hành truy xét đã bắt thêm được ba đối tượng. Được biết các con bạc muốn vào sới bạc phải nộp từ 50 đến 100 nghìn đồng.
Trong hai ngày mùng 10 và 11 tháng 9, Phòng Cảnh sát Kinh tế.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với đội quản lý thị trường số 9, Cục Quản lý thị trường tỉnh Thanh Hóa đã liên tiếp kiểm tra phát hiện thu giữ gần 3.000 đồ chơi nguy hiểm.
Theo đó, vào ngày 10 tháng 9, lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra tại cơ sở kinh doanh Hải Khanh có địa chỉ tại kiosk chợ Vườn Hoa, phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, phát hiện thu giữ gần 2.000 đồ chơi nguy hiểm không có nguồn gốc xuất xứ.
Tiếp đó vào sáng ngày 11 tháng 9, tại cửa hàng Linh Trang có địa chỉ tại đường Lê Lai, phường Đông Sơn, thành phố Thanh Hóa, phát hiện thu giữ gần 1.000 đồ chơi nguy hiểm.
Hiện phòng cảnh sát kinh tế và đội quản lý thị trường số 9 đã tịch thu số hàng hóa nói trên để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo thông tin từ Bộ Y tế, đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, 12 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 và hiện có tổng số 691 ca mắc COVID-19 do lây nhiễm trong nước.
Trong số các bệnh nhân đang điều trị thì hiện có 4 trường hợp tiên lượng rất nặng và có nguy cơ tử vong.
Đến thời điểm này thì số ca tử vong ở Việt Nam là 35 ca.
Và thông tin này cũng đã kết thúc bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.